Những người mắc những bệnh sau sẽ gặp nguy hiểm nếu uống nước gừng. Những người gặp chứng bệnh về gan.
Gừng có vị nóng, kích thích sự bài tiết của các tế bào gan.
Khi mắc các chứng bệnh về gan, nếu ăn hoặc uống nước từ gừng sẽ khiến cho các tế bào gan bị hoại tử.
Bởi bản chất của những tế bào gan thường bị hoại tử khi đang trong trạng thái được kích thích.
Do vậy, khi mắc các chứng bệnh về gan như xơ gan, viêm gan, gan nhiễm mỡ.
Tốt nhất bạn không nên lạm dụng loại thực phẩm này.
Những người bị sỏi mật.
Người bị sỏi mật cũng được khuyên không nên ăn gừng.
Uống nước gừng, bởi tính chất cay nóng của gừng sẽ làm cho các viên sỏi bị mắc kẹt trong túi mật.
Uống thuốc không thể tiêu hoặc đẩy sỏi ra ngoài được.
Bị sỏi thận mà uống nước gừng, bạn sẽ cầm chắc nguy cơ phải đi phẫu thuật mổ gắp sỏi ra ngoài.
Phụ nữ trong nửa thời kỳ cuối mang thai.
Theo kinh nghiệm dân gian, gừng được dùng trong thời kỳ đầu của thời kỳ mang thai.
Nhằm giảm các triệu chứng buồn nôn, tiết nước bọt và giảm các triệu chứng như ngộ độc.
Còn trong nửa cuối của thai kỳ.
Nên hạn chế dùng gừng vì nó có thể làm tăng huyết áp gây nguy hiểm cho thai phụ.
Còn trong thời kỳ cho con bú, không nên ăn gừng.
Vì nó có thể được bài tiết vào sữa mẹ, gây ra chứng mất ngủ ở trẻ em.
Những người có thân nhiệt cao, trẻ đang sốt cũng không nên dùng gừng.
Một nguyên tắc trong đông y mà lương y Vũ Quốc Trung khuyến cáo khi sử dụng gừng hay bất kỳ vị thuốc nào.
Đó là hàn ngộ hàn tắc tử, nhiệt ngộ nhiệt tắc cuồng.
Nghĩa là hàn gặp hàn rất dễ dẫn đến tử vong.
Nhiệt gặp nhiệt rất dễ dẫn đến phát cuồng điên.
Gừng có tính nhiệt, những người có huyết áp thấp khi bị tụt huyết áp thì uống nước gừng là tốt.
Nhưng đối với người có huyết áp cao thì không thể uống nước gừng trong bất cứ lý do gì.
Đặc biệt là uống nước gừng vào đúng thời điểm đang lên cơn huyết áp cao.
Lúc ấy, gừng sẽ như chất kích thích làm cho huyết áp tăng cao.
Gừng có thể gây vỡ động mạch dẫn đến tai biến.
Tương tự khi thân nhiệt đang cao.
Nếu uống nước gừng hoặc ăn thức ăn có gia vị.
Gừng sẽ làm cho thân nhiệt tăng cao hơn.
Sốt do cảm lạnh.
Nếu uống nước gừng để chữa cảm, đẩy khí lạnh ra khỏi cơ thể.
Thì bạn cần phải hạ sốt trước.
Khi cơ thể hết sốt thì bạn mới được uống nước gừng.
Tương tự, nếu bị cúm virus mà không sốt hay sốt nhẹ.
Vẫn có thể dùng gừng.
Nhưng khi đã có dấu hiệu sốt cao.
Và có nguy cơ tổn thương các mạch máu và xuất huyết.
Thì tuyệt đối không được sử dụng gừng.
Nếu bị cảm nắng.
Thì tuyệt đối tránh dùng gừng.
Người bị sốt do.
Cảm nóng thì đặc biệt không được uống nước gừng.
Uống nước gừng khi bị cảm nắng.
Nóng có thể dẫn đến tử vong.
Người bệnh dạ dày, tá tràng.
Đối với người bị dạ dày.
Viêm loét dạ dày, loét tá tràng.
Sẽ được bác sĩ khuyên không nên ăn gừng.
Vì trong thành phần của gừng.
Có những chất chủ yếu hoạt động trên các niêm mạc dạ dày.
Các niêm mạc bị kích thích, bào mòn.
Và gây ra những vết loét.
Gừng còn có phản ứng với thuốc.
Gừng có thể phù hợp và tương tác.
Với một số loại thuốc.
Có một số trường hợp ngoại lệ.
Nên khi đã uống thuốc.
Nếu muốn dùng gừng.
Nên tham khảo ý kiến bác sĩ.
Tốt nhất là không nên kết hợp gừng.
Với các loại thuốc giảm huyết áp.
Thuốc kích thích hoạt động của cơ tim.
Và chống loạn nhịp.
Những bài thuốc này có thể tăng hoạt tính.
Khi có sự góp mặt của gừng.
Bởi đó thường là những loại thuốc tác dụng mạnh.
Và có thể gây quá liều.
Gừng cũng gây nguy hiểm.
Đối với các loại thuốc hạ đường huyết.
Được quy định cho bệnh tiểu đường.
Nếu không nằm trong các trường hợp trên.
Thì bạn không nên bỏ qua công dụng thần kỳ.
Của gừng đối với sức khỏe con người?
Từ lâu, gừng đã được sử dụng.
Trong y học nấu ăn.
Đây là một loại thực vật có thể sử dụng.
Linh hoạt dưới dạng bột, sấy khô.
Tinh dầu hoặc ăn tươi.
Gừng là một nguồn tuyệt vời.
Của vitamin A, C, E, B.
Canxi, kẽm và beta.
sẽ phát triển các loại thuốc hạ đồng huyết
Không có gì ngạc nhiên khi gừng tự hào.
Vì có rất nhiều lợi ích sức khỏe đáng kinh ngạc.
Gừng làm giảm rối loạn tiêu hóa.
Gừng được cho là một trong những phương pháp.
Chữa trị hiệu quả nhất cho các vấn đề dạ dày.
Nó có xu hướng tích tụ trong đường tiêu hóa.
Và giảm bớt sự nặng nề bụng.
Gừng cũng là một vị thuốc chữa bệnh.
Rất tốt cho chướng bụng và đầy hơi.
Do khả năng bài tiết khí từ ruột.
Rối loạn dạ dày, đau bụng, tiêu chảy.
Cũng có thể được giảm bớt.
và tránh được bằng cách thêm gừng vào chế độ ăn uống của bạn.
Ngoài ra, gừng cũng sẽ thúc đẩy sự đồng hóa tốt hơn.
Và hấp thụ các chất dinh dưỡng trong máu của bạn.
Khi trị bệnh, gừng là một loại thuốc chống say tàu xe.
cũng như say sóng rất tốt.
Sử dụng gừng là cách tuyệt đối an toàn và hiệu quả.
Để chữa nôn mửa hơn các loại thuốc thông thường.
Một chút bột gừng có thể làm giảm và loại bỏ.
Tất cả các triệu chứng của say sóng.
Say tàu xe như nôn mửa, chóng mặt.
Ra mồ hôi lạnh và buồn nôn.
Gừng cũng là một loại thực phẩm tuyệt vời.
Cho các bà mẹ tương lai vào giai đoạn đầu của thai kỳ.
Ăn gừng có thể làm giảm nguy cơ dị tật bẩm sinh.
Cũng như các triệu chứng của việc mang thai.
Giảm viêm và đau.
Gừng được biết đến rộng rãi với tác dụng chống viêm của nó.
Nghiên cứu cho thấy rằng.
Các hoạt chất trong gừng có hiệu quả như những viên thuốc giảm đau phổ biến.
Gừng có thể điều trị triệu chứng chuột rút kinh nguyệt nghiêm trọng.
Nó cũng làm giảm chứng đau nửa đầu, đau cơ, đau lưng và đau khớp.
Uống trà với một miếng nhỏ của gừng.
Là cách dễ dàng để làm giảm bớt cơn đau đầu và có một giấc ngủ ngon.
Ngăn ngừa chữa trị bệnh ung thư.
Sự gia tăng của bệnh ung thư trên thế giới hiện nay.
Đã thúc đẩy các nhà khoa học nghiên cứu tiềm năng.
Của các thực phẩm trong việc giảm nguy cơ mắc bệnh ung thư.
Nhiều bằng chứng xác thực đã chứng minh rằng.
Gừng là một thực phẩm có thể làm được điều đó.
Trong một nghiên cứu trên những con chuột mang khối u.
Các nhà khoa học phát hiện ra rằng.
Gừng có thể giết chết tế bào ung thư.
Theo hai cách khác nhau.
Cách thứ nhất là tế bào tự tử.
Các hoạt chất có trong gừng.
Làm cho các tế bào ung thư tự phá hủy.
Trong khi không tác động đến các tế bào khỏe mạnh khác.
Cách thứ hai.
Tế bào tự tiêu hóa.
Gừng thúc đẩy các tế bào ung thư tự diệt.
Tác giả Rebecca Liu cho biết.
Hầu hết bệnh nhân ung thư bị tái phát bệnh.
Dẫn tới biện pháp hóa học trị liệu thông thường.
Liên quan tới dạng apoptosis không còn hiệu quả.
Gừng có thể khiến tế bào chết theo kiểu autophagy.
Bên cạnh kiểu apoptosis.
Nó có thể khắc phục tình trạng vô cảm.
Với phương pháp hóa học trị liệu truyền thống.
Từ nghiên cứu đó.
Loại gia vị có tính ấm.
Vị cay này được cho là phương thuốc tự nhiên hiệu nghiệm.
Trong việc ngăn chặn sự phát triển.
Của các tế bào ung thư.
Nhất là tế bào ung thư buồng trứng.
Bên cạnh đó.
Các nhà khoa học trường Đại học Michigan, Mỹ.
Cũng đã thử nghiệm bằng cách kiểm tra 30 người khỏe mạnh.
Chia làm hai nhóm.
Một nhóm dùng 2 gram gừng mỗi ngày.
Và nhóm dùng hai giả dược.
Trong vòng một tháng.
Sau đó họ xác định mức độ viêm ruột kết đại tràng.
Giảm đáng kể ở những người dùng gừng.
Người chủ trì nghiên cứu cho biết.
Gừng giúp giảm tình trạng viêm.
Ở các mô trong đường ruột.
Của những người tham gia nghiên cứu.
Chúng tôi khẳng định rằng.
Sự gia tăng tình trạng viêm.
Hoặc viêm mãn tính ở các mô bị tổn thương trong đường ruột.
Có liên quan chặt chẽ tới nguy cơ gây tiền ung thư.
Ung thư hoặc các khối u.
Ở ruột kết.
Đã có gần 17 nghiên cứu khác trên cả động vật.
Và con người đều cho thấy.
Gừng không chỉ làm thu hẹp các khối u.
Mà còn để ngăn ngừa.
Và làm giảm sự di căn của tế bào ung thư.
Đến các bộ phận khác của cơ thể.
Gừng chứa hoạt chất gingerol.
Có khả năng chống oxy hóa và chống viêm mạnh mẽ.
Giúp ngăn ngừa các u bướu.
Có mầm mống ung thư hình thành cơ thể.
Nuôi dưỡng tế bào ung thư.
Tăng cường hệ thống miễn dịch.
Từ lâu, chúng ta đã biết.
Gừng có nhiều tác dụng như kháng khuẩn.
Gừng rất giàu chất giúp tăng cường miễn dịch.
Có vai trò kháng virus.
Kháng nấm và kháng khuẩn.
Từ đó giúp tăng cường hệ thống miễn dịch.
Cho phép cơ thể chống lại nhiễm trùng.
Và ngăn ngừa cảm cúm.
Gừng còn giúp giảm cân.
Gừng chứa các hợp chất gọi là gingerol.
Những hợp chất này kích thích một số hoạt động sinh học.
Trong cơ thể bạn khi bạn tiêu thụ chúng.
Các đặc tính chống oxy hóa.
Giúp kiểm soát các gốc tự do này.
Và đặc tính chống viêm của nó.
Có thể chống lại chứng viêm.
Những đặc tính này không trực tiếp giải quyết.
Tình trạng thừa cân.
Nhưng chúng giúp ngăn ngừa tổn thương tim mạch.
Và các tác dụng phụ khác của việc thừa cân.
Trong khi bạn làm việc để đưa cân nặng của mình.
Về con số khỏe mạnh.
Nghiên cứu khác ủng hộ ý kiến rằng.
Gừng có thể đóng vai trò quan trọng.
Trong việc giảm cân.
Một nghiên cứu cho thấy rằng.
Những người đàn ông thừa cân ăn gừng sẽ no lâu hơn.
Một phân tích tổng hợp các nghiên cứu.
Xem xét lợi ích giảm cân của loại thực phẩm.
Cho thấy rằng gừng có tác động đáng kể.
Đến trọng lượng cơ thể và mỡ bụng.
Tỷ lệ eo hông.
Gingerol khuyến khích các hoạt động sinh học nhất.
Trong cơ thể bạn.
Chúng có tác dụng chống béo phì.
Giúp thức ăn tiêu hóa nhanh hơn.
Và kích thích cơ thể tăng tốc độ tiêu hóa thức ăn qua ruột kết.
Chelsea gợi ý rằng.
Gingerol có thể giúp ổn định lượng đường trong máu của bạn.
Giữ lượng đường trong máu ổn định.
Có thể là chìa khóa để giảm cân.
Gừng là một kích thích tình dục mạnh mẽ.
Cường từ lâu.
Cũng được sử dụng như một chất kích thích tự nhiên.
Nhằm tăng ham muốn tình dục một cách tự nhiên.
Vậy thực sự.
Gừng có thể thúc đẩy.
Các tác dụng khác của gừng.
Gừng giúp tăng lưu lượng máu.
Mặc dù việc nghiên cứu về tác dụng trực tiếp của gừng.
Đối với ham muốn tình dục còn hạn chế.
Nhưng không ít nghiên cứu cho thấy rằng.
Gừng có thể làm tăng lưu lượng máu.
Một cơ chế có thể giúp tăng cường kích thích tình dục.
Và ham muốn tình dục.
Có nghiên cứu cho thấy rằng.
Gừng có thể giúp ổn định huyết áp.
Điều này có thể đặc biệt có lợi cho ham muốn tình dục.
Vì các nghiên cứu đã phát hiện ra rằng.
Huyết áp tăng có liên quan đến.
Nguy cơ rối loạn chức năng tình dục cao hơn.
Ở cả nam giới và phụ nữ.
Các nghiên cứu khác cho thấy.
Gừng còn có thể ngăn ngừa đông máu.
Và giúp giãn nở các mạch máu.
Để hỗ trợ lưu thông máu tốt hơn.
Do đó có thể làm tăng hưng phấn tình dục.
Giảm tình trạng mất cân bằng oxy hóa.
Mất cân bằng oxy hóa là một tình trạng đặc trưng.
Bởi sự mất cân bằng của các gốc tự do.
và chất chống oxy hóa trong cơ thể con người.
Dẫn đến viêm và tổn thương tế bào.
Một số nghiên cứu cho thấy.
Mất cân bằng oxy hóa có thể tác động tiêu cực.
Đến khả năng sinh sản và chức năng tình dục.
Các nhà khoa học đã nghiên cứu sâu.
Về khả năng của gừng.
Về việc giúp giảm viêm.
Và giảm tình trạng mất cân bằng oxy hóa trong cơ thể.
Các nghiên cứu trên phòng thí nghiệm.
Và trên động vật cho thấy.
Gừng có thể giúp giảm tình trạng mất cân bằng oxy hóa.
Và các thay đổi liên quan đến tuổi tác.
Đối với tế bào và mô khi kết hợp.
Với các thành phần thuốc khác.
Có thể giúp điều trị rối loạn cương dương.
Tuy nhiên, vẫn cần nhiều nghiên cứu hơn.
Để xác định xem đặc tính chống viêm của gừng.
Có thể tác động thế nào?
Tới ham muốn tình dục ở người.
Có thể cải thiện khả năng sinh sản.
Điều thú vị là một số nghiên cứu đã phát hiện ra rằng.
Gừng có thể tăng cường khả năng sinh sản.
Cho cả nam và nữ.
Các nghiên cứu trên động vật cho thấy.
Gừng có thể tăng sản xuất testosterone.
Bằng cách tăng cường lưu lượng máu.
Giảm tình trạng mất cân bằng oxy hóa.
Và tăng mức độ hormone luteinizing.
Có liên quan đến quá trình tổng hợp testosterone.
Gừng cũng có thể tăng cường chất tinh dịch.
Bằng cách cải thiện nồng độ.
Khả năng di chuyển.
và khả năng tổn hại của các tế bào tinh trùng.
Một nghiên cứu khác trên động vật.
Cho thấy gừng có thể có lợi.
Cho khả năng sinh sản của phụ nữ.
Bằng cách cải thiện quá trình hình thành nang trứng.
Tức là sự trưởng thành của nang noãn.
Tuy nhiên, hãy nhớ rằng.
Các nghiên cứu trên người vẫn còn rất hạn chế.
Các nghiên cứu trên động vật.
Và trong phòng thí nghiệm thường dùng sử dụng.
Chiết xuất gừng đậm đặc.
Do đó, vẫn cần nghiên cứu thêm về tác động trực tiếp.
Của gừng đối với ham muốn tình dục ở người.
Song với những lợi ích cơ bản trên của gừng.
Thì nếu bạn đang muốn cải thiện.
Tình trạng ham muốn tình dục của mình.
Thêm gừng vào chế độ ăn uống của bạn.
Có thể là một lựa chọn tốt.
Hãy thử pha một tách trà gừng nóng.
Hoặc thử gừng trong món xào, nước sốt.
hoặc món tráng miệng.
Các bài thuốc chữa mất ngủ từ gừng.
Bài thuốc 1.
Gừng cộng đường phèn và nước.
Cách làm bài thuốc này hết sức đơn giản.
Bạn dùng một nhánh gừng to.
Rửa thật sạch, thái mỏng.
Cho vào nồi cùng với 500 ml nước.
Sau đó đun sôi.
Được khoảng 5 phút thì cho thêm một chút đường phèn.
Tùy độ ngọt và lượng đường bạn chọn.
Sau đó đun thêm khoảng 10 phút nữa.
Thì tắt bếp để nguội và uống ngay trong ngày.
Tốt nhất là nên uống vào buổi chiều và buổi tối.
Hiệu quả sẽ phụ thuộc vào cơ địa.
Và tình trạng bệnh của từng người.
Nhưng hầu hết mọi người uống.
Từ khoảng 1 đến 2 tuần sẽ thấy hiệu quả.
Bài thuốc 2.
Gừng, mật ong và chanh.
Mật ong cũng có thể hỗ trợ chữa mất ngủ cực tốt.
Nên có thể kết hợp cùng với gừng.
Bạn cũng chọn cho mình một củ gừng nhỏ.
Rửa sạch, thái mỏng.
Sau đó cho vào đun sôi cùng nước.
Đun khoảng 5 phút thì.
Bỏ ra để nguội.
Cho thêm vào cốc nước khoảng 3 đến 4 giọt nước chanh.
Và một thìa mật ong nhỏ.
Dùng uống trong ngày.
Bài thuốc 3.
Gừng, muối và nước.
Ngoài việc đun nước gừng để uống,
Thì bạn cũng có thể sử dụng phương pháp khác.
Gừng có thể chế biến thành bài thuốc chữa mất ngủ.
Dưới dạng nước ngâm chân vào buổi tối.
Cho các lát gừng cắt sẵn vào khoảng 3 lít nước để đun sôi.
Sau đó bỏ ra để ấm khoảng 40 độ.
thì cho thêm vào một thìa muối khuấy đều.
Rửa sạch chân.
Sau đó cho vào nước.
Khoảng 20 phút thì bỏ ra.
Lau chân khô và chuẩn bị lên giường ngủ.
Khi ngâm chân, nếu nước lạnh thì pha thêm nước ấm vào.
Không nên để chân ngâm nước lạnh.
Cũng không nên ngâm chân nước quá nóng.
Hỗ trợ điều trị triệu chứng của bệnh COVID-19.
Gừng và sả là hai gia vị rất quen thuộc.
Tuy nhiên, nếu dùng không đúng cách hay lạm dụng.
Có khi phản tác dụng gây hậu quả xấu tới sức khỏe.
Nhất là đối với bệnh nhân COVID-19.
Hiện nay trên các trang mạng.
Nhiều người chia sẻ cho nhau những thông tin.
Về công dụng của sả, gừng trong phòng ngừa bệnh.
Tuy nhiên, các vị thuốc này cần dùng đúng lúc, đúng người mới hiệu quả.
Công dụng của gừng.
Theo Đông y, gừng tươi là vị thuốc gọi là sinh khương.
Gừng có vị cay, tính ấm, vào ba kinh phế, tỳ vị.
Tác dụng giải biểu, tán hàn, ôn trung hành thủy, tiêu đàm, giải độc.
Gừng để khô là càn khương, tính nóng, ôn, ấm, tỳ vị.
Gừng nướng sao đen, hắc hương có tác dụng ấm can thận.
Theo sách Tuệ Tĩnh.
Hương vị cay tính ấm, thông khí tỉnh thần, thông chín khiếu, trừ tà khí, phục hồi chính khí.
Gừng có chứa tinh dầu, các loại vitamin B1, B2, B6, C và chất khoáng giúp tăng cường sức khỏe.
Theo dược tính, gừng tươi có vị cay, tính ấm, vào ba kinh phế, tỳ vị.
Nên dùng rất tốt đối với tỳ phế khí hư nội hàn thấp bị COVID-19, biểu hiện sốt ớn lạnh, ho đàm nhiều, ho tức ngực, bụng đầy.
Chậm tiêu rất tốt.
Kiêng kỵ khi dùng gừng.
Tuy có nhiều công dụng đối với sức khỏe, nhưng không phải ai cũng dùng được gừng.
Những người tỳ phế nhiệt biểu hiện ho khan, ho cơn, ho không đàm, cần táo bón, tiểu vàng ít.
Người vốn gầy nóng âm hư, dễ ra nhiều mồ hôi, không dùng hoặc dùng hạn chế gừng.
Phụ nữ có thai không nên dùng gừng.
Hoặc các giai đoạn sốt lui nhiệt tà lưu lại, nóng bứt rứt, da nổi mụn nhọt cũng không nên dùng gừng.
Tóm lại, sả gừng là bài thuốc dân gian tác dụng nhanh nhiệt dưỡng âm.
Phát hãn, giải biểu, trừ ngoại tà, hóa đàm, bớt ho, tăng cường sức đề kháng, hỗ trợ điều trị chứng của bệnh COVID-19 rất hiệu quả.
Tuy nhiên, sả gừng mỗi vị đều có vị tính hàn, nhiệt công dụng khác nhau.
Nên dùng khi gia giảm cho phù hợp để chứng hàn nhiệt, giai đoạn của bệnh từng người.
Do đó không nên dùng nguyên các bài chia sẻ trên mạng.
Có thể dùng cho người khỏe với người ốm, người bệnh COVID-19.
Bởi nếu người âm hư nội nhiệt mà dùng nhiều vị gừng.
Sả làm tổn thương.
Âm Tân, dịch dẫn đến biến chuyển xấu khó lường với sức khỏe, thậm chí là tính mạng.